Hôm nay tại Singapore đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng lần thứ 7 AMCC 7.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam dự và phát biểu tại hội nghị.
Phát biểu tại phiên họp với chủ đề thứ nhất, thúc đẩy nỗ lực trong khu vực nhằm ứng phó với những mối đe dọa an ninh mạng và phòng chống tấn công mạng.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, ở Việt Nam, xu hướng chuyển đổi số, phát triển nền kinh tế số, xã hội số cũng đang diễn ra nhanh chóng.
Với hơn 70 triệu người sử dụng Internet, chiếm hơn 72% dân số.
Chính vì vậy, những mối đe dọa, thách thức về an ninh mạng không ngừng gia tăng, phức tạp và khó lường, tác động đến ổn định chính trị, an ninh quốc gia và mọi mặt của đời sống xã hội.
Nhân dịp hội nghị lần này, Bộ trưởng Tô Lâm đề xuất một số phương hướng hợp tác an ninh mạng trong ASEAN.
Trong đó thúc đẩy thống nhất về nhận thức và hành động trong ASEAN đối với vấn đề an ninh mạng.
Chia sẻ quan điểm, tiếng nói chung tại các diễn đàn của Liên Hợp Quốc về an ninh mạng.
Đặc biệt là chương trình của nhóm làm việc mở về an ninh mạng và công nghệ thông tin OEWG, tiến hành khảo sát các lĩnh vực ưu tiên chung trong ASEAN.
Để xây dựng các chương trình đào tạo nâng cao năng lực thuộc Trung tâm nâng cao năng lực an ninh mạng ASEAN, Nhật Bản tại Thái Lan.
Và Trung tâm An ninh mạng ASEAN Singapore tại Singapore theo hướng trọng tâm, chuyên sâu.
Phối hợp tổ chức diễn đàn pháp luật về an ninh mạng trong ASEAN.
Tăng cường trao đổi quan điểm đối với việc áp dụng luật pháp quốc tế trong lĩnh vực an ninh mạng.
Thực hiện nguyên tắc chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Chia sẻ kinh nghiệm xây dựng và hoàn thiện chính sách, pháp luật về an ninh mạng.
Phối hợp triển khai các chương trình nâng cao nhận thức an ninh mạng.
Và kỹ năng sử dụng mạng internet an toàn cho người sử dụng internet trong ASEAN.
Nghiên cứu, mở rộng hợp tác, phối hợp giữa các nước ASEAN với các đối tác thuộc khu vực tư nhân.
Đặc biệt là các doanh nghiệp sở hữu và vận hành hạ tầng của công nghệ thông tin.
Các hãng nghiên cứu và sản xuất các giải pháp an ninh mạng nhằm huy động tiềm lực.
Tranh thủ sự hỗ trợ của các doanh nghiệp, từ đó nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh mạng.
Phòng chống tấn công mạng, khủng bố mạng.